Tại đây, Lê Đức Hải đã có những lời lẽ gợi ý để anh Nguyên đưa tiền.
Theo đó, anh Nguyên buộc phải đồng ý đưa 100 triệu đồng, trong đó có 40 triệu đồng là tiền phạt, còn 60 triệu đồng là tiền bồi dưỡng cho Hải.
Khi hai bên đang giao nhận tiền thì bị công an bắt quả tang và thu giữ tăng vật.